Mỗi hộ gia đình 4 người tại Hàn Quốc thuộc nhóm có thu nhập thấp sẽ được nhận phiếu mua đồ, phiếu quà tương đương 1 triệu won.
Tức là hơn 19 triệu đồng theo tiền Việt Nam, để ứng phó nhanh với dịch COVID-19 và kích thích tiêu dùng.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ chi 9.700 tỷ won cho gói cứu trợ một lần dành cho 14,78 triệu hộ gia đình.
Chiếm khoảng 50% số hộ gia đình trên toàn quốc.
Theo đó, mỗi hộ gia đình có từ 4 người trở lên thuộc nhóm 70% có thu nhập thấp sẽ được nhận khoản tiền trợ cấp 1 triệu won.
Quy đổi ra bằng phiếu mua hàng và phiếu quà tặng.
Mức trợ cấp dành cho các hộ gia đình có một người, hai người và ba người trong nhóm này lần lượt là 400.000 won, 600.000 won và 800.000 won.
Bên cạnh đó, Hàn Quốc cũng sẽ triển khai tất cả các biện pháp có thể cho đến khi cuộc khủng hoảng dịch bệnh kết thúc.
Để giảm thiểu các tác động đối với các doanh nghiệp và thị trường việc làm.
Giới chuyên gia dự đoán kinh tế Hàn Quốc sẽ trở lại bình thường từ tháng 5 tới.